Bác sĩ Vũ Thái Hà kỹ lưỡng hơn là về tình trạng nám sạm da ở cái độ tuổi ngoài 30 nói chung.
Không chỉ cứ là ở riêng phụ nữ mà cả nam giới nữa.
Thì còn những cái nguyên nhân nào khác không thưa anh?
Nguyên nhân đầu tiên mình phải nói đến là cái ánh sáng mặt trời.
Đấy là nguyên nhân quan trọng nhất trong các cái những cái nguyên nhân mà gây nên sạm nám.
Tại vì sao? Tại vì cơ thể chúng ta là một cơ thể mà tự bảo vệ, nó có một phản ứng bảo vệ.
Thế khi mà ánh nắng mặt trời chiếu vào chúng ta thì nó có xảy ra hai cái vấn đề.
Một là các cái làn da đấy bị tác động bởi một cái yếu tố môi trường về nhiệt nóng.
Về tác động của các yếu tố tác động vào mà gây tổn hại các cái ADN, tổn hại các tế bào trên da.
Và như vậy da phải tự động để sản sinh ra một cái gì đó để có thể chống lại cái tác hại đó.
Và đó chính là sản sinh ra sắc tố da.
Cái sắc tố da đấy nó sẽ hấp thu tất cả các cái ánh sáng đấy để làm giảm thiểu cái nguy cơ cho các tế bào của da.
Thì chính vì cái việc mà hấp nó tăng cái sắc tố đó nên làm cho da của chúng ta đen hơn, dần dần sạm nám nhiều hơn.
Đấy là nguyên nhân quan trọng nhất.
Và chính vì thế thì có rất nhiều cái nghiên cứu người ta chứng minh được rằng là khi chúng ta bôi kem chống nắng tốt.
Thì chúng ta có thể phòng được 90% các cái xuất hiện cái rám má.
Cái nguyên nhân đầu tiên.
Nguyên nhân thứ hai là hormone, như các bạn vừa biết là thường xảy ra ở cái sau tuổi dậy thì.
Đặc biệt là sau cái thời kỳ mà mang thai.
Hoặc ở những người mà uống thuốc tránh thai nhiều.
Một cái nguyên nhân cũng khá là quan trọng nữa.
Đó là những cái nguyên nhân mà dùng các cái gọi là sản phẩm thuốc mà nó không đúng.
Đấy, nó làm cho chúng ta tình trạng viêm.
Nhiều, đỏ nhiều hoặc là tăng cái tình trạng giãn mạch lên.
Thì nó cũng là một trong những cái nguyên nhân mà mình hay gặp.
Tuy nhiên là cơ chế để mà tạo ra một cái sạm nám như vậy nó khá là phức tạp.
Và dần dần thì bây giờ người ta không coi cái sẹo nám là một cái riêng biệt nữa.
Mà người ta gắn liền với cả tình trạng lão hóa da, tình trạng giãn mạch của da.